Thông tin từ Bộ Công Thương cho biết, tính đến tháng 7, nhiều doanh nghiệp dệt may gần như chưa có đơn hàng cho hai quý cuối năm đối với các sản phẩm có giá trị cao như veston, sơ mi cao cấp.
Trong khi mặt hàng khẩu trang và đồ bảo hộ được coi là cứu cánh thì hiện tại giá đã giảm mạnh do dư thừa nguồn cung trên toàn thế giới.
Tập đoàn Dệt may Việt Nam dự báo xuất khẩu dệt may của Việt Nam 6 tháng cuối năm tiếp tục giảm khoảng từ 14.
Dẫn đến tổng kim ngạch xuất khẩu cả năm chỉ đạt khoảng 32,75 tỷ đô la Mỹ, giảm khoảng 16% so với năm ngoái.